Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chuyển sang một thông tin khác về lao động việc làm.
Theo thông tin mới nhất của thành phố Hồ Chí Minh thì số doanh nghiệp trên địa bàn đang dự kiến cắt giảm lao động trong những tháng cuối năm 2021 là hơn 4.000.
Phần lớn doanh nghiệp dự kiến giảm giờ làm, nghỉ việc luân phiên, tạm thời cho lao động nghỉ việc có hỗ trợ một phần tiền lương cho thôi việc.
Theo đánh giá của Trung tâm Dự báo Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp hcm, trong quý 3 năm 2021, dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, đặc biệt từ tháng 7 đến nay.
Toàn thành phố đã thực hiện biện pháp giãn cách xã hội nhiều giai đoạn.
Những lĩnh vực ngành bị ảnh hưởng nhiều nhất bao gồm bán buôn và bán lẻ, sửa chữa ô tô, mô tô, xe máy và xe có động cơ khác chiếm 36.
Công nghiệp chế biến, chế tạo chiếm 16,42%, hoạt động chuyên môn khoa học và công nghệ chiếm 8,79%, xây dựng chiếm 8,77%, vận tải kho bãi chiếm 6,66%, hoạt động hành chính và dịch vụ hỗ trợ chiếm 4,85%, dịch vụ lưu trú và ăn uống chiếm 4,77%, hoạt động kinh doanh bất động sản chiếm 4,03%, thông tin và truyền thông chiếm 3,6.
Đối với người lao động, trong 11.502 doanh nghiệp khảo sát với tổng số lao động đang làm việc là 251.027 người, thì có đến 129.582 người bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, chiếm 51,4%.
Trong đó, lao động giãn việc, nghỉ luân phiên chiếm 48,18%, lao động chấm dứt hợp đồng lao động hoặc là cho thôi việc chiếm 32,21%, lao động tạm hoãn hợp đồng lao động chiếm 8,2.
Lao động tạm nghỉ việc có hưởng một phần lương chiếm 7,45%, lao động tạm nghỉ việc không hưởng lương chiếm ba chín.
Số doanh nghiệp dự kiến cắt giảm lao động trong những tháng cuối năm 2021 là 4.493 doanh nghiệp, chiếm 39,06% tổng số doanh nghiệp khảo sát.
Trong đó, phần lớn doanh nghiệp dự kiến giảm giờ làm việc, nghỉ luân phiên chiếm 59,02%, tạm thời cho người lao động nghỉ việc có hỗ trợ một phần tiền lương chiếm 20,74%, cho lao động thôi việc chiếm 11,49%.
Tạm thời cho người lao động nghỉ việc không hỗ trợ tiền lương chiếm 8,7.
Dự báo nhu cầu nhân lực quý 4 năm 2021 cần khoảng 43.654 đến 56.869 chỗ làm việc.
Xu hướng tuyển dụng tập trung ở các nhóm nghề như kinh doanh, thương mại cần khoảng 10.045 đến 13.086 chỗ làm việc.
Dịch vụ phục vụ cá nhân, bảo vệ cần khoảng 5.033 đến 6.557 chỗ làm việc.
Công nghệ thông tin cần khoảng.
3.283 đến 4.277 chỗ làm việc.
Thưa quý vị, Chính phủ đã thực hiện nhiều chính sách để thiết lập trạng thái bình thường mới.
Người dân hãy thực hiện thật tốt hướng dẫn phòng dịch của Bộ Y tế và Chính phủ để bảo vệ bản thân cũng chính là bảo vệ thành quả chống dịch của đất nước.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.